Tại phiên họp thứ ba, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Quy định về quy chế lập, thẩm tra, trình Quốc hội quyết định dự toán ngân sách nhà nước.
Phương án phân bổ ngân sách trung ương và phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước.
Thay thế nghị quyết số 387 năm 2003 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 11.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất cần ban hành nghị quyết.
Tuy nhiên, yêu cầu việc sửa đổi cần bao quát hết các tổ chức cá nhân tham gia lập và quyết định ngân sách nhà nước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đề nghị dự thảo luật phải được thể hiện và thống nhất với hệ thống pháp luật.
Nhất là Hiến pháp năm 2013, Luật Ngân sách Nhà nước 2015, Luật Đầu tư công.
Đồng thời bảo đảm tính cụ thể và tính khả thi vì hiện nay nhiều quy định vẫn còn chung chung.
Một số ý kiến cho rằng.
Đây là dự thảo nghị quyết về quy chế lập dự toán ngân sách nhà nước.
Do đó, cần bổ sung về nguyên tắc lập, thẩm tra, quyết định ngân sách địa phương.
Cụ thể hóa chi tiết và giao cho chính phủ quy định chi tiết bằng nghị định.
Bên cạnh kế hoạch tài chính 5 năm.
Thì dự thảo nghị quyết cần bổ sung quy trình lập, thẩm tra về kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm.